Nhưng với sự chung tay xây dựng của các lực lượng chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Giờ đây chúng ta có thể cảm nhận được sự đổi thay.
Thấy được sức sống mới của một hòn đảo tiền tiêu quan trọng thuộc phía Tây Nam của Tổ quốc. Nhắc nhớ.